Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức cuộc họp bàn về một số nội dung còn ý kiến khác nhau trong dự thảo pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng sửa đổi. Mục đích nhằm sửa đổi một cách toàn diện, tháo gỡ các vấn đề còn vướng mắc bất cập trong quá trình thực hiện pháp lệnh. Dự.

bộ lao động thương minh và xã hội đã tổ chức cuộc họp bàn về một số nội dung còn vướng mắc bất cập trong quá trình thực hiện pháp lệnh